Tổng cục Quản lý đất đai, Bộ Tài nguyên và Môi trường mới có quyết định.
Thành lập đoàn kiểm tra việc quản lý sử dụng đất tại dự án sân gôn Đại Lải.
Và sân gôn Heron Golf Camp and Resort, sân gôn Đầm Vạc, ven hồ Đại Lải, Vĩnh Phúc.
Đoàn kiểm tra có nhiệm vụ kiểm tra việc quản lý sử dụng đất tại hai dự án sân gôn.
Về kiểm thực việc quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, việc giao đất.
Chuyển mục đích sử dụng đất, thực hiện thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Nghĩa vụ tài chính và kiểm tra việc đăng ký đất đai và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đoàn kiểm tra thực hiện nhiệm vụ trong 15 ngày.
Kết quả làm việc thông báo cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc để thống nhất chỉ đạo triển khai.